Về công tác khắc phục hậu quả của lũ lụt tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Chiều qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã chủ trì cuộc họp đánh giá công tác tìm kiếm cứu nạn.
Và tổ chức khắc phục hậu quả thiệt hại trên địa bàn huyện Mù Cang Chải.
Theo số liệu báo cáo, tình hình thiệt hại do mưa lũ gây ra tại huyện Mù Cang Chải.
Đã lên đến 160 tỷ đồng. Công việc trước mắt là tìm kiếm những người mất tích.
Và là ưu tiên quan trọng nhất.
Tại cuộc họp, đồng chí Đỗ Đức Duy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái cảm ơn sự quan tâm, giúp đỡ.
Của lãnh đạo quân khu 2 đã chỉ đạo lực lượng giúp tỉnh Yên Bái tìm kiếm cứu nạn.
Và khắc phục hậu quả mưa lũ. Ubnd tỉnh đề nghị cán bộ, chiến sĩ sư đoàn 316, quân khu 2.
Quan tâm công tác khắc phục tại khu vực thị trấn và dọc theo khu vực thủy điện Khao Mang Thương.
Để nhanh chóng tìm thấy thi thể các nạn nhân mất tích, nhưng phải bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Cho lực lượng tìm kiếm. Tiếp tục rà soát các hộ gia đình sống ven bờ suối có nguy cơ.
Bị sạt lở cao để có phương án di rời an toàn, nỗ lực dọn dẹp những địa điểm đất đá bồi lấp xuống.
Các công trình công cộng và trường học, bảo đảm đến ngày 15 tháng 8, các cháu học sinh có địa điểm.
Học tập, quan tâm đến công tác xử lý môi trường và khắc phục các tuyến đường giao thông còn lại.
Đang bị tắc tại xã Lao Trải, Chế Cu Nha, nắm bắt tình hình nhanh và kịp thời cấp phát lương thực.
Thực phẩm, quần áo cho các gia đình bị ảnh hưởng. Đối với huyện Mù Cang Chải, tiếp tục cập nhật.
Thông tin tình hình thiệt hại và phối hợp với các sở ngành liên quan huy động nguồn lực nhanh chóng.
Khắc phục hậu quả, động viên tinh thần để nhân dân sớm ổn định cuộc sống và sản xuất.
Thưa quý vị, theo thông tin mới nhất của phóng viên truyền hình nhân dân đang có mặt tại huyện Mù Cang Chải.
Vừa gửi về. Vào lúc 10 giờ sáng nay, đội tìm kiếm cứu nạn đã tiếp tục tìm thấy một thi thể nạn nhân.
Như vậy là tính đến thời điểm hiện tại, trận lũ quét ở Mù Cang Chải cách đây 2 ngày đã làm 4 người thiệt mạng.
Và hiện vẫn còn 10 người bị mất tích.